Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Phan Văn Vĩnh, nguyên thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về tội ra quyết định trái pháp luật theo quy định tại khoản 2, điều 371 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, trong quá trình chỉ đạo điều tra vụ án Trương Huy Liệu.
Và đồng phạm về tội buôn lậu và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Phan Văn Vĩnh, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã chỉ đạo việc ra quyết định xử lý vật chứng và tổ chức bán đấu giá lô gỗ vật chứng.
Của vụ án trái pháp luật.
Việc làm này của ông Vĩnh đã gây thiệt hại đến lợi ích của nhà nước, quyền.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Ông Phan Văn Vĩnh hiện là phạm nhân đang chấp hành án phạt 9 năm tù.
về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại trại giam Phú Sơn 4, Bộ Công an, theo quyết định thi hành án của Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.